Khác. Anh muốn tự chủ được thì anh phải tạo ra cái sân, cái môi trường để cho các doanh nghiệp hoặc là các nhà cung cấp dịch vụ giáo dục.
Ở trong đó họ hoạt động với cái cơ chế anh quản lý.
Thế thì đương nhiên anh phải có bộ máy, anh phải có chính sách, anh phải có nguồn vốn đầu tư.
Anh không phải là cấp cấp cấp nguồn vốn đầu tư cho các cái nhà, các cái trung tâm ấy nữa.
Nhưng anh phải xây dựng được cái nền tảng cho nó.
Anh phải xây dựng được cái hệ thống học liệu cho họ.
Anh phải xây dựng được cái nền tảng công nghệ, cái kênh học tập để cho người dân.
Thậm chí anh phải đầu tư để mà làm công tác truyền thông tốt.
Anh kêu gọi sự đầu tư nước ngoài, anh liên kết hợp tác quốc tế để phát triển cái này ở cái tầm vĩ mô.
Tức là công tác quản lý nhà nước.
Chúng ta một đất nước có gần 100 triệu dân.
Giáo dục chính quy và giáo dục nghề nghiệp phổ quát đến hết maximum của nó cũng chỉ khoảng đến 40% là cùng dân số.
Nhưng mà giáo dục học tập suốt đời có thể trải ra một con số.
Giáo dục thường xuyên có thể trải một con số.
Nếu như chúng ta cho nó một cái vị trí, một cái phạm vị xứng đáng về cách nhìn.
Anh phải tái cấu trúc đi.
Thậm chí anh phải thành lập nó là một cái cục hay một cái tổng cục gì đó về học tập suốt đời.
Và anh phải cho nó một bộ luật để nó có thể danh chính ngôn thuận.
Từ đó nó vận dụng các cái năng lực, các cái nguồn lực từ bên ngoài.
Nó sẽ hoạt động một cách hiệu quả.
Nó trở thành đúng một cái nền công nghiệp.
Thứ hai nữa, đây là đặc tính của điều kiện phát triển trong điều kiện công nghiệp 4.0.
Chúng ta muốn cái sử dụng cái trí tuệ nhân tạo tốt thì anh phải phổ cập tốt.
Thế thì cái đó anh học ở trong trường không đủ.
Anh học tập ở trong các lớp không đủ.
Cho dù giáo dục chính quy, giáo dục học nghề nghiệp thay đổi phương thức đào tạo.
Nó vẫn tạo ra cái sự cứng nhắc.
Nó vẫn làm triệt tiêu đi cái động lực muốn học tập của người học.
Mặc dù là nhu cầu, đôi khi kèm theo đó là những cái hạn chế của chúng ta.
Nó kéo dài trong nhiều năm qua.
Về mặt hệ thống.
Ông cũng vừa nói đến cái con số mà tôi cũng thấy ấn tượng là 40%.
Có nghĩa là.
Đấy là tôi đang nói là mix mắm đấy ạ.
Của giáo dục chính quy.
Lấp đầy cái khoảng trống đó sẽ là cái vai trò của giáo dục. Của giáo dục học tập.
Mà bản thân giáo dục học tập suốt đời nó còn chen chân cả vào cái giáo dục đại học chính quy của anh.
Tức là ta gọi cái.
Thực ra cũng có cái cách gọi, tức là giáo dục chính quy là cái giáo dục lần đầu.
Giáo dục lần đầu.
Thế và kể cả giáo dục nghề nghiệp nó cũng nằm trong cái giáo dục chính quy đấy.
Tức là giáo dục lần đầu thì nó chạy từ cái khoảng độ tuổi mầm non cho đến khoảng.
24, 25, đến khi mà tốt nghiệp đại học.
Và tất nhiên có thể là lên đến tiến sĩ.
Đấy vẫn là giáo dục chính quy.
Thì cái giáo dục thường xuyên nó phải là cái giáo dục tiếp tục.
Và cái giáo dục tiếp tục này thì nó có thể là.
Nó đem đến cho người ta N lần cơ hội.
Nếu như mà cái giáo dục lần đầu nó đem đến cho người ta cái cơ hội đầu tiên.
Thì cái giáo dục thường xuyên hay là học tập suốt đời nó phải đem đến.

Đúng rồi. Và như cái thông tin của Liên Hợp Quốc thì tối thiểu đời người hiện nay theo cái thống kê là người ta có thể thay đổi nghề đến 3 lần.
Thế thì cái việc mà mỗi một lần thay đổi nghề nghiệp.
Rồi thay đổi với những cái giai đoạn trong cái cuộc sống khác nhau.
Thì có thể nói là nó lại đòi hỏi những cái kinh nghiệm sống, những cái kiến thức.
Rồi những cái trải nghiệm mà cái giáo dục lần đầu nó chưa đáp ứng được.
Và cũng có những cái kỹ năng mà nó không thể học tốt được ngay từ khi đang ngồi trên ghế nhà trường.
Chưa đi ra làm việc.
Cho nên là cái việc mà sau khi đã làm việc.
Sau khi đã trải nghiệm lại tiếp tục học thì nó cũng có những cái đặc thù mà nó cần phải được đáp ứng.
Chưa kể là cái chuyện là.
Tôi nói thêm một tí nữa là chưa kể đến cái chuyện là.
Khi mà ngay trong vấn đề học đại học của anh, sinh viên, hết giờ học chính quy của anh ở trên trường.
Anh về nhà anh làm cái gì?
Anh phải lên mạng, anh phải học thêm những cái không phải ở trên trường nữa.
Cái đó cũng là học tập suốt đời.
Đấy cũng vẫn là phần của học tập suốt đời.
Mà giáo dục thường xuyên.
Đóng vai trò là cái nòng cốt dẫn dắt nó đi.
Thế thì tất nhiên chúng ta có thể.
Thế cho nên là để tự chủ được nó thì nó cần đến cả ba cái vai trò mà chúng ta cần phải giải quyết.
Chính phủ cần phải vào cuộc.
Các cái cơ quan quản lý và trực tiếp làm việc liên quan đến cái người lao động cũng phải vào cuộc.
Và thêm vào đó nữa là chúng ta phải làm công tác truyền thông thật tốt.
Để người dân nhận thức đúng được cái đó.
giống như chúng ta phân luồng giáo dục bây giờ ạ
Đó là lý do vì sao mà chúng ta cũng đã bàn khá kỹ về cái chuyện phân vai.
Tức là cái đối tượng của giáo dục thường xuyên, của giáo dục học tập suốt đời ở đây là ai?
là tất cả chúng ta đúng không ạ
Những cái khoảng trống mà giáo dục hiện nay vẫn còn đang bị bỏ ngỏ.
Nhưng bây giờ thì đã được có thể nói là được khuyến khích, có thêm cái động lực rất nhiều.
Với cái luật giáo dục sửa đổi vừa rồi được Quốc hội thông qua.
Là giáo dục thường xuyên thì trước đây thì thường được hiểu như là chỉ có.
dành cho đối tượng là không có cơ hội được tiếp cận giáo dục chính quy

Giáo dục thường xuyên ở trong cái bối cảnh mới, một cái sự phát triển xã hội mới.
Thì cần phải được nhìn nhận như là một cái cơ hội để học tập suốt đời cho đối với mỗi con người.
Thì đối với Bộ Giáo dục Đào tạo thì trong cái thời điểm năm 2019.
Thì chúng tôi đang triển khai xây dựng chiến lược phát triển giáo dục.
Giai đoạn 2021 2030 và tầm nhìn 2045.
Và trong đó thì chúng tôi sẽ xây dựng một cái bộ chỉ số phát triển giáo dục.
Ở tất cả các cấp bậc học và có thể nói là những cái bộ chỉ số.
Chúng tôi xây dựng cho giáo dục thường xuyên thì đã có một sự tiệm cận với quốc tế.
Và nó thể hiện được rất là rõ cái vai trò, cái vị trí của giáo dục thường xuyên trong hệ thống giáo dục.
Và đặc biệt ở đây thì chúng tôi không chỉ đánh giá vào những cái chỉ số.
Liên quan đến việc là xóa mù chữ hay là chống giảm cái tỷ lệ tái mù chữ của người học như trước đây.
Hay là một cái cơ hội để tiếp cận cho người học không có điều kiện.
Mà ở đây chúng tôi coi giáo dục thường xuyên là một cái việc tiếp nối.
Và ở đây làm sao mà tạo được một cái môi trường, một cái cộng đồng.
cho người học có điều kiện
Được nhiều cơ hội để học tập, để cập nhật kiến thức trong cả cuộc đời của mình.
Người ta nói rằng là cách mạng công nghiệp 4.0 thì dẫn đến là một nghề có thể bị xóa sổ trong vài năm.
Bởi vì vậy thì cái quá trình học liên tục để mà đáp ứng với cái nhu cầu của xã hội ấy,
Nó không thể chỉ diễn ra ở trong trường lớp được.
Thứ hai là tôi nhớ một cái kết quả mà lúc nào tôi cũng dẫn ra khi tôi nói với lại các giáo viên của mình.
Năm 1994 thì IBM có tài trợ cho Tổng Liên đoàn Lao động Thế giới.
Họ công bố một cái con số mà rất là đáng chú ý đối với tất cả những người tham gia làm đào tạo.
Đó là tất cả những cái kỹ năng nghề chuyên nghiệp thì thường là chỉ tồn tại, có giá trị trong vòng 5 năm.
Và sau đó thì nếu như mà người ta muốn làm cái nghề chuyên nghiệp.
Người ta không học thêm, người ta không tự đào tạo lại.
Thì người ta sẽ không thể nào mà tiếp tục cái công việc đó một cách tốt nhất.
Khuyến cáo là cái đầu tư cho giáo dục người lớn và giáo dục thường xuyên.
Ít nhất phải bằng 6% trong cái tổng đầu tư cho giáo dục.
Thế nhưng mà thực ra thì rất ít nước là thực hiện được.
Cái điều này bao gồm cả Việt Nam, kể cả các nước phát triển cũng mới chỉ xấp xỉ.
Nhiều nước nó chỉ xấp xỉ đạt cái mức đấy.
Còn chúng ta thì ở mức rất là thấp, chưa đến cả 2% trong cái tổng đầu tư cho giáo dục.
Thì đấy cũng là một trong những lý do, tức là tự bản thân phía những người trong cái lĩnh vực giáo dục thường xuyên.
Cũng như là cái sự quan tâm của lãnh đạo và của các cấp có liên quan thì cũng chưa được.
Đúng như là nó phải nhận được.
Và ngay cả bạn bè xung quanh tôi thì tôi đã thấy ngày càng có.
Nhiều cái ví dụ hơn về việc là họ sẽ đi theo con đường học tập không chính quy.
Bởi vì bây giờ có quá nhiều kênh thông tin, có quá nhiều kênh có thể học tập mà không chính quy.
Và nếu họ thực sự đam mê và họ học một cách nghiêm túc.
Thì họ vẫn có đạt được những cái thành công và thậm chí là những cái thành công rất là nổi bật.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, cùng với sự phát triển vượt bậc của công nghệ thông tin và truyền thông.
Nhân loại đang bước đầu quá độ sang nền kinh tế tri thức.
Trong khung cảnh đó, nền giáo dục của thế kỷ 21.
Có những biến đổi to lớn, đó là lấy học thường xuyên suốt đời làm nền móng.
Nhằm hướng tới xây dựng một xã hội học tập.
Và giáo dục đại học từ quan niệm trước đây chỉ dành cho số ít.
Thì ngày nay phải dành cho số đông, tức là phải trở thành nền giáo dục đại học đại chúng.
Mong muốn xây dựng thành công nền đại học đại chúng.
Cũng như tạo điều kiện cho mọi người có thể học tập suốt đời trong một xã hội học tập.
Thì cùng với việc quan tâm đúng mức hệ đào tạo chính quy.
Còn phải chú trọng phát triển hệ thống đào tạo không chính quy.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình luận đàm hôm nay cũng đã kết thúc.
Một lần nữa xin được cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian có những chia sẻ phân tích khách quan với chương trình của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.